Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này.
Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến viếng và chia sẻ sự mất mát với gia đình đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã hy sinh khi tham gia chuyên án truy bắt ma túy trên đường tỉnh 824 xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ân cần thăm hỏi, động viên và chia sẻ những đau thương mất mát với thân nhân gia đình của đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Mong gia đình, người thân của đồng chí Hảo sớm vượt qua đau thương mất mát, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng đã biểu dương hành động dũng cảm của đồng chí Nguyễn Xuân Hào và trao tặng quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an thăng cấp bậc hàm trước niên hạn từ thiếu tá lên trung tá cho đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Đồng thời, Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân cũng trao tặng 100 triệu đồng cho gia đình đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Liên quan đến vụ vây bắt đối tượng sử dụng xe ô tô vận chuyển ma túy, Công an tỉnh Long An bước đầu cho biết đã bắt được 5 đối tượng, thu 18 bánh heroin, 6 kg ma túy đá.
Do chuyên án ma túy vẫn đang trong quá trình điều tra nên bước đầu công an tỉnh Long An mới khởi tố vụ án giết người.
Sau khi xác định người điều khiển phương tiện xe bán tải có dấu hiệu cố ý tước đoạt tính mạng của người khác khi tông trực diện khiến Trung tá Hào và hai người dân tử vong.
Lợi dụng địa bàn thị xã Sapa là địa điểm du lịch, các đối tượng tại Sapa móc nối với các đối tượng tại Sơn La, cất giấu ma túy trên xe cá nhân rồi chuyển sang thị xã Sapa tiêu thụ.
Ba đối tượng có hành vi tụ tập đua xe trái phép và chống người thi hành công vụ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận bắt tạm giam.
Vào đêm ngày 22 tháng 4, nhận tin báo của người dân về việc có khoảng 30 đối tượng tụ tập đua xe trái phép tại đường DT 719B thuộc thôn Phú Khánh, xã Hàm Thuận, xã Hàm Mỹ.
Cơ quan công an đã mật phục và vây bắt được ba đối tượng, thu giữ 5 xe mô tô.
Các đối tượng còn lại đã tẩu thoát.
Sau khi đưa ba đối tượng về trụ sở làm việc thì có khoảng 10 đối tượng quay lại dùng hung khí tấn công lực lượng làm nhiệm vụ, khiến một cán bộ công an bị thương ở vai.
Ngay sau đó, công an huyện Hàm Thuận Nam phối hợp với công an xã Hàm Mỹ đã bắt được đối tượng tổ chức đua xe trái phép là Lê Văn Nam và 9 đối tượng có liên quan.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản nhưng không chí thú làm ăn mà lại ngựa quen đường cũ.
Trần Văn Bắc trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa bị bắt giữ.
Trước đó, tổ công tác 151 Công an thành phố Hải Dương tuần tra kiểm soát tại khu vực đường Điện Biên Phủ, phường Cẩm Thượng.
Thì phát hiện Bắc đang điều khiển chiếc xe máy hiệu Jupiter có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Quá trình làm việc, Bắc khai chiếc xe máy trên vừa trộm cắp được tại huyện Nam Sách.
Đối tượng còn khai nhận trước đó có trộm một chiếc xe máy của người dân ở phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Ngày hôm nay.
Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy cơ sở làm ghế trên đường Chiến Lược, phường Bình Trị Đông.
Khiến nhiều tài sản bị thiêu dụi.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, người dân phát hiện một cơ sở làm ghế trên đường Chiến Lược xảy ra cháy nên hô hoán.
Do khu vực này có nhiều vật liệu dễ cháy, ngọn lửa đã lan rộng và bùng phát dữ dội.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân đã điều động phương tiện đến hiện trường.
Sau nhiều giờ, công tác chữa cháy mới được hoàn tất. Thống kê ban đầu, phần lớn tài sản bên trong xưởng đã bị thiêu rụi.
Nhân dịp tháp tùng Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm chính thức Cộng hòa Cuba, Cộng hòa Argentina và Cộng hòa Đông Uruguay.
Hôm nay giờ Việt Nam, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã hội đàm với Trung tướng Lázaro Alberto Alvarez Casas, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cuba.
Cùng dự có Thiếu tướng Jesus Manuel.
Tabit, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Cuba. Tại buổi hội đàm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh trong những năm qua,
Quan hệ hữu nghị đoàn kết anh em giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba tiếp tục được củng cố, phát triển.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam chân thành cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em về tình đoàn kết sâu sắc.
Sự ủng hộ to lớn và quý báu đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay của nhân dân.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị đoàn kết anh em Việt Nam Cuba để tăng cường và phát triển hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Tại hội đàm, hai bên đã thống nhất trong thời gian tiếp theo sẽ tiếp tục thực hiện hiệu quả các văn kiện hợp tác đã ký kết.
Đồng thời tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực an ninh trật tự, chú trọng tham vấn, trao đổi thông tin, phối hợp ủng hộ giúp đỡ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực y tế, đẩy mạnh hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người, tội phạm khủng bố, tội phạm trong lĩnh vực thương mại du lịch.
Các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Kết thúc hội đàm, thay mặt Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng Bộ Nội vụ Cuba một số trang thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trang thiết bị y tế nhằm chia sẻ phần nào những khó khăn của Bộ Nội vụ Cuba.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn ra trong tuần.
Tuần qua, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus đã ký kết thỏa thuận.
Hợp tác giữa hai bộ.
Buổi hội đàm, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị trong thời gian tới.
Hai bên tích cực xây dựng kế hoạch cụ thể, triển khai các nội dung chương trình hợp tác.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm trong xây dựng trung tâm cảnh báo cháy sớm và thảm họa thiên tai.
Giới thiệu, chia sẻ, chuyển giao công nghệ, liên kết sản xuất các phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hiện đại.
Phối hợp thông tin để bổ sung hoàn thiện hệ thống văn bản pháp lý về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời, tiếp tục quan tâm hỗ trợ trong công tác đào tạo, tập huấn cán bộ học viên.
Trước đó, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Trong khuôn khổ đoàn đến thăm làm việc với trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Tại lễ kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nội địa Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đánh giá cao thành tích chiến công xuất sắc mà lực lượng an ninh nội địa đã đạt được.
Đồng thời bày tỏ lòng tri ân những công hiến, hy sinh của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ lực lượng an ninh nội địa cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thời gian tới, nhiệm vụ bảo đảm an ninh nội địa sẽ ngày càng khó khăn, phức tạp và nặng nề hơn.
Lực lượng an ninh nội địa cần tiếp tục vượt qua khó khăn, quyết tâm nỗ lực phấn đấu xây dựng lực lượng an ninh nội địa trở thành lực lượng đầu tiên thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030.
Triển khai kế hoạch số 173 thực hiện giải pháp trọng tâm đột phá về nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu lý luận, khoa học, dự báo chiến lược, đẩy mạnh ứng dụng khoa học và công nghệ phục vụ công tác công an.
Đại tướng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương khẩn trương tổ chức phổ biến và quán triệt triển khai kế hoạch 173, nâng cao công tác nghiên cứu lý luận khoa học, dự báo chiến lược, xây dựng nền công nghiệp an ninh tự chủ có năng lực tiếp nhận, chuyển giao, sản xuất các sản phẩm từ nghiên cứu khoa học, công nghệ, phát huy hiệu quả hợp tác quốc tế.
Tại hội nghị thẩm định quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ
2030, tầm nhìn đến năm 2050, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị Bộ Công an và các bộ ngành địa phương cần chú ý tính chất tương tác giữa các quy hoạch, giữa các bộ ngành địa phương khi quy hoạch, triển khai, sử dụng đất an ninh, làm rõ các quy định về pháp lý liên quan đến sử dụng đất, phương án, kế hoạch bảo vệ những công trình trọng điểm, đảm bảo phù hợp với những nghị quyết, chủ trương của Đảng, của nhà nước.

Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng gắn liền với việc thực hiện quyết liệt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị là nhiệm vụ trọng tâm, xuyên suốt và phải được thực hiện một cách nghiêm túc, đồng bộ, bài bản và sâu sắc trong suốt nhiệm kỳ và thời gian tới.
Tập trung hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 đã xác định.
Tại lễ khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc trong Công an Nhân dân năm 2022.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương và mỗi đảng viên, cán bộ chiến sĩ tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng chương trình, kế hoạch, đầu tư nguồn lực cho văn hóa, trong đó có phát triển văn hóa đọc.
Coi đây là nhiệm vụ thường xuyên của mỗi cấp ủy, quan tâm chỉ đạo nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống thiết chế văn hóa và công tác thư viện, xây dựng hệ thống thư viện, phòng đọc, tủ sách từ bộ đến công an các đơn vị địa phương, chỉ đạo đầu tư, áp dụng công nghệ thông tin, từng bước thực hiện chuyển đổi số đối với công tác thư viện.
Nhân dịp kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam, sáng nay tại công viên nước, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành.
Hà Nội, Chi hội Nhà văn Công an đã tổ chức buổi gặp mặt thân mật giữa các nhà văn và các đồng chí là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo trong Bộ Công an đã hỗ trợ tạo điều kiện cho hoạt động văn học nghệ thuật của lực lượng Công an Nhân dân trong những năm qua.
Tại buổi gặp mặt, Trung tướng Nhà văn Hữu Ước, Chủ tịch Chi hội Nhà văn Công an nhấn mạnh những đóng góp quan trọng của các nhà văn công an với sự nghiệp bảo vệ an ninh và xây dựng đất nước trong suốt chiều dài lịch sử cách mạng.
Chi hội Nhà văn Công an với hơn 40 hội viên và là chi hội có số hội viên đông thứ tư của Hội Nhà văn Việt Nam.
Các hội viên ở nhiều độ tuổi khác nhau, nhưng 100% các nhà văn đều sáng tác và có ít nhất một đầu sách văn học ra đời trong nhiệm kỳ qua.
Năm nay chuẩn bị cho cái kỷ niệm 80 năm ngày thành lập lực lượng công an, chúng tôi có tổ chức cái cuộc ra mắt gặp mặt.
Một là của Ban Chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam.
Chi hội Nhà văn Quân đội và Chi hội Nhà văn Công an, để tóm lại là để mà động viên nhau, khích lệ nhau để mà có được những tác phẩm xứng tầm với cái quá trình 80 năm xây dựng trưởng thành của lực lượng công an.
Đây giống như là một cái bước đi, bước chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 80 năm để có những tác phẩm xứng tầm với chiến công, thành quả lao động và chiến đấu của lực lượng công an.
Nhiều nhà văn nổi tiếng đã có những chia sẻ khẳng định vai trò.
Vị thế của Chi hội Nhà văn Công an trong dòng chảy văn học nước nhà, sáng tác của các nhà văn công an đi vào những vấn đề trọng tâm của đất nước, bảo vệ đường lối quan điểm của Đảng về văn học nghệ thuật.
Theo như đánh giá của tôi thì chi hội Nhà văn Công an thời gian qua, các anh vừa trưởng thành về đội ngũ, vừa có độ dày dặn, độ từng trải, các thế hệ đan xen lẫn nhau, vừa có một cái khung khổ về các tác phẩm, nhiều giải thưởng không riêng gì bên công an.
Giải thưởng của các hội nghề nghiệp khác nữa thì đã cho thấy sự phát triển toàn diện, bền vững của đội ngũ các nhà văn công an bên cạnh đội ngũ các nhà văn quân đội chúng tôi.
Những cái cuộc gặp gỡ này, trao đổi với nhau, gặp gỡ nhau và thúc đẩy nhau, rồi là bàn bạc với nhau những cái đề tài.
Thứ nữa là được cái ban tổ chức báo cáo những cái tác phẩm một số người đã viết cũng là một phần kích thích nữa.
Thế và cuối cùng thì tôi nghĩ rằng là không gì bằng là khi mà các lao động của các nhà văn vốn đã đơn lẻ, vốn đã độc lập.
Vốn đã cô đơn rồi, thế mà bây giờ lại thỉnh thoảng lại có sự kết nối này thì cũng là một cái sự giao thoa.
Cái giao thoa rất cần thiết về văn hóa và tư duy.
Chi hội Nhà văn Công an tổ chức buổi gặp gỡ các nhà văn trong và ngoài lực lượng công an.
Cũng là dịp đánh giá công tác tri hội và động viên khích lệ các nhà văn công an.
Tiếp tục sáng tác những tác phẩm giá trị về đề tài người chiến sĩ công an.
Đồng thời, có nhiều hoạt động sôi nổi để đóng góp hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với kỳ vọng, niềm tin của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, cùng tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Long An.
Và người dân đã đến viếng đưa tiễn Trung tá Nguyễn Xuân Hào, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về nơi an nghỉ cuối cùng.
Trung tá Nguyễn Xuân Hào đã anh dũng hy sinh khi tham gia chuyên án truy bắt ma túy trên đường tỉnh 824.
Xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Lễ tang Trung tá Nguyễn Xuân Hào được tổ chức trang trọng theo nghi thức công an nhân dân.
Tại lễ tang, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an đã chia sẻ những đau thương mất mát với gia đình, người thân và đồng đội của Trung tá Nguyễn Xuân Hào.
Trong sự tiếc thương ấy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thăng cấp bậc hàm trước niên hạn.
Từ thiếu tá lên trung tá cho đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Và gửi số tiền 100 triệu đồng từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân cho người thân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng chỉ đạo Công an tỉnh Long An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Khẩn trương thực hiện các chế độ chính sách cho đồng chí Nguyễn Xuân Hào.

gia đình và tổ chức hỗ trợ gia đình
Trong cái thời gian tới thì giám đốc công an tỉnh và lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tiếp tục khẩn trương tham mưu đề xuất thực hiện kịp thời và đầy đủ các chế độ chính sách.
Theo quy định của Đảng, của nhà nước và của ngành đối với gia đình đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Đối với đồng nghiệp, Trung tá Nguyễn Xuân Hào là một cán bộ chiến sĩ công an.
Luôn cống hiến tận tụy cho công việc.
Sự ra đi của đồng chí Hào vì cuộc chiến không khoan nhượng với tội phạm.
Đã để lại sự đau thương, tiếc nuối cho những người đồng chí, đồng đội. Thì qua sự việc này thì cũng rất là đau lòng, tuy nhiên thì chúng tôi cũng rất là tự hào có một đồng chí với tinh thần chiến đấu tấn công tội phạm đến cùng.
Đây là một cái tấm gương sáng, một bài học để lực lượng công an nhân dân chúng tôi noi theo. Đối với gia đình, Trung tá Hào là người con hiếu thảo.
Không chỉ vậy, việc khoác.
Trên vai màu áo công an nhân dân của Trung tá Hào.
Đã trở thành niềm tự hào của các thành viên trong gia đình.
Giờ đây nén đau thương, ông Nguyễn Văn Dư, bố của Trung tá Hảo.
Phải gồng mình vượt qua nỗi đau để trở thành chỗ dựa cho người vợ và người con dâu của mình.
Rất là vinh dự, nhưng mà trong cái đó thì vinh dự đó nó cũng mất mát đau thương cũng lớn lắm.
Nhưng mà sau là cái đó là cũng an ủi cho gia đình.
Người thân, đây là bản thân cha mẹ mà nó đau lòng lắm.
Nhưng mà ngày hôm nay nó làm được vậy thì cũng rất là mừng.
Vì nó cũng làm cho hoàn thành nhiệm vụ.
Rạng rỡ cho cái ngành con mình nó vì nhiệm vụ nó làm.
Con mình không hy sinh thì con người khác cũng phải hy sinh.
Trong sổ tang, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc viết.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an vô cùng thương tiếc đồng chí Trung tá Nguyễn Xuân Hào.
Cùng đồng đội tham gia đấu tranh.
Trong chuyên án, đồng chí Nguyễn Xuân Hào đã tích cực phối hợp với đơn vị nghiệp vụ.
Trực tiếp tham gia ngăn chặn, bắt các đối tượng tội phạm ma túy nguy hiểm.
Và đã anh dũng hy sinh, để lại sự mất mát lớn cho gia đình nói riêng.
Và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận sự hy sinh dũng cảm.
Và những đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của đồng chí.
Liên quan đến vụ vây bắt đối tượng sử dụng xe ô tô vận chuyển ma túy.
Trên đường tỉnh 824 xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Công an tỉnh Long An bước đầu cho biết đã bắt được 5 đối tượng, thu 18 bánh heroin.
Kg ma túy đá. Do chuyên án ma túy vẫn đang trong quá trình điều tra.
Nên bước đầu Công an tỉnh Long An mới khởi tố vụ án giết người.
Sau khi xác định người điều khiển phương tiện xe bán tải có dấu hiệu.
Cố ý tước đoạt tính mạng của người khác khi tông trực diện vào hai người đi xe máy.
Và Trung tá Nguyễn Xuân Hào, khiến Trung tá Hảo hy sinh và hai người dân tử vong. Thưa quý vị, làm thủ tục thu nhận hồ sơ căn cước công dân cho đồng bào vùng cao biên giới đã khó, làm căn cước công dân cho